Chiều ngày 3 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên phạt bị cáo Bùi Trường Lâm, 36 tuổi.
Nguyên là cán bộ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Đắk Lắk, 19 năm tù giam.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Liên quan đến vụ án này còn có hai bị cáo là Trần Quốc Toàn, 37 tuổi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và Đỗ Thành Chiến, 32 tuổi, trú tại huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng bị đưa ra xét xử về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lâm 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn năm về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổng hình phạt mà bị cáo Lâm phải chấp hành là 19 năm tù giam.
Bị cáo Toàn 2 năm 6 tháng tù giam, bị cáo Chiến 2 năm tù nhưng được hưởng án treo.